Sáng sớm nay ngày 6 tháng 6, bão số 2 đang ở khu vực phía đông bán đảo Lôi Châu và di chuyển chậm theo hướng Bắc Tây Bắc.
Do ảnh hưởng của bão, phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rông mạnh.
Do bão không còn ảnh hưởng đến đất liền nên hôm nay miền Bắc bắt đầu tăng nhiệt và nắng nóng trở lại vào khoảng 34 độ C.
Hồi 7 giờ ngày 6 tháng 6, vị trí tâm bão số 2 ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông, trên khu vực phía đông bán đảo Lôi Châu.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão số 2 hầu như ít dịch chuyển.
Đến 7 giờ ngày 7 tháng 6, vị trí tâm bão ở khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông bán đảo Lôi Châu.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, ở phía tây bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Vùng biển Quảng Trị, Quảng Ngãi, Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và rông kèm lốc xoáy, gió giật mạnh.